Tàu CSB 6007, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã cập cảng Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Tại thành phố Vũng Tàu và bàn giao các thuyền viên của tàu Sinh Hong quốc tịch Panama cho các cơ quan chức năng.
Ngày 17 tháng 12, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam nhận được yêu cầu cứu hộ.
Từ đại lý tàu biển Golden Sea là đại diện chủ tàu cho biết, tàu Sin Hong, quốc tịch Panama, có 15 thuyền viên.
Gồm 11 thuyền viên Trung Quốc và 4 thuyền viên Việt Nam, chở 7.800 tấn đất xét.
Hành trình từ Malaysia đi Đài Loan thì gặp sự cố, tàu chuyển hướng vào đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận để khắc phục.
Nhưng do sóng to gió lớn khiến tàu bị nghiêng và có nguy cơ bị chìm nên thuyền trưởng thông báo rời bỏ tàu.
Đại lý tàu biển Golden Sea đề nghị Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam hỗ trợ cứu nạn khẩn cấp.
Tình hình thời tiết tại khu vực tàu bị nạn có gió đông bắc cấp 7, cấp 8, sóng cao từ 4 đến 5 mét.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Thuận đã điều động các tàu cứu nạn 09 và cảnh sát biển 6007.
Đang neo đậu tại đảo Phú Quý đến hiện trường tìm kiếm cứu nạn.
Sau nhiều nỗ lực tìm kiếm, đến sáng ngày 18 tháng 12, lực lượng cứu hộ đã vớt được 13 thuyền viên của tàu bị nạn.
Trong đó, 11 thuyền viên còn sống được đưa lên tàu cảnh sát biển 6007 để chăm sóc y tế.
Thi thể của hai thuyền viên được đưa lên tàu SR 413 để bảo quản.
Sau một cái thời gian dài cứu được các cái thuyền viên thì 11 thuyền viên có cái dấu hiệu mệt mỏi và khủng hoảng.
Hai cái xác được bảo quản trên tàu SA 413 có dấu hiệu phân hủy trong một không gian chật hẹp.
Các lực lượng cũng đã đề nghị trung tâm 3.
Hành trình về cảng trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Để bàn giao các nạn nhân đưa lên bờ để thực hiện chăm sóc y tế và bảo quản theo quy định.
Hiện nay hai thuyền viên trên cái tàu Chi Hong vẫn đang còn mất tích.
Cái công việc tiếp theo là Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 3.
Phối hợp chặt chẽ với Trung tâm tìm kiếm cứu nạn 3.
Để tiếp tục khắc phục khó khăn trong cái điều kiện thời tiết.
Là hết sức là phức tạp để tiếp tục tìm kiếm cứu nạn hai thuyền viên mất tích.
Với tinh thần là quyết tâm cao nhất để hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ là cứu nạn người trên biển.
Trong quá trình triển khai công tác tìm kiếm cứu nạn, tiếp nhận, bàn giao, vận chuyển, chăm sóc y tế, bảo quản thi thể.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 đã phối hợp với Trung tâm Y tế dự phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống covid mười chín.